Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ vừa có văn bản đề nghị việc dừng hoạt động khai thác cát sỏi trên tuyến sông Lô thuộc địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường thông báo cho tất cả các tổ chức doanh nghiệp đã được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác dừng toàn bộ hoạt động khai thác cát sỏi từ ngày hôm nay 25 tháng 3.
Trong thời gian dừng khai thác, nếu tái diễn tình trạng khai thác cát sỏi trái phép thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì, huyện Phù Ninh, Đoan Hùng, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Giám đốc Công an tỉnh phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.